Vâng thưa quý vị, sau trận đấu với Australia vào ngày 7 tháng 9, sân vận động quốc gia Mỹ Đình đã trở thành tâm điểm chú ý của dư luận cả trong và ngoài nước.
Vì chất lượng mặt cỏ cũng như một số cơ sở vật chất bị xuống cấp nghiêm trọng.
Và trước tình trạng này, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã chỉ đạo các đơn vị khẩn trương sửa chữa và nâng cấp các hạng mục phù hợp với tiêu chuẩn của AFC.
Và sau 2 tháng triển khai thì sân vận động Mỹ Đình đã có sự thay đổi đáng kể.
Một ngày trước trận đấu giữa tuyển Việt Nam và đội Nhật Bản trong khuôn khổ vòng loại cuối cùng World Cup.
Những hạng mục nằm trong đề nghị sửa chữa nâng cấp của Liên đoàn bóng đá châu Á gồm mặt sân cỏ, các phòng chức năng, khán đài đều đã được hoàn thiện.
Mặt sân cỏ sau thời gian tích cực chăm sóc cải tạo đã xanh tốt, khác hẳn so với trận đấu với Australia trước đó.
Dù vẫn còn nhiều điểm cần phải thay đổi, nhưng sân vận động Mỹ Đình về cơ bản đã đáp ứng được yêu cầu.
Để tổ chức các trận.
Sân nhà của đội tuyển Việt Nam tại vòng loại thứ ba World Cup 2022 diễn ra vào ngày 11 tháng 11 tới đây.
Và cũng liên quan tới trận bóng này thì Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội đã thống nhất chỉ đạo triển khai.
Ứng dụng thẻ căn cước công dân có tích hợp dữ liệu tiêm chủng để kiểm soát người ra vào sân vận động Mỹ Đình.
Điều này sẽ mang lại sự tiện lợi rất lớn và sẽ là bài học để quản lý các hoạt động xã hội khác trong điều kiện bình thường mới.